các tổ trinh sát dày dặn kinh nghiệm được cử tiếp cận hiện trường nhưng dấu vết để lại dường như đều là số
khó khăn chống chất nhiều nhận định được đưa ra và manh mối về số
Của cơ quan công an. Đến trưa ngày 13 tháng 1 năm 2022, phòng cảnh sát hình sự đã tiến hành bắt khẩn cấp hai cái đối tượng vào về hành vi trộm cắp tài sản.
Hai đối tượng được xác định là Nguyễn Anh Thương, 30 tuổi, chú phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Và Chế Văn Quý, 38 tuổi, chú phường Bình Thuận, quận Hải Châu.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sau những lần đi chơi về khuya.
Thấy người dân để xe ngoài đường ở những khu vực vắng vẻ.
Đã tiến hành đập kính chắn gió, lấy hết tài sản đem về cầm cố, bán đi lấy tiền tiêu xài.
Riêng Nguyễn Anh Thương còn tự mình thực hiện nhiều vụ đập kính ô tô để chiếm đoạt tài sản trị giá 100 triệu đồng.
Vừa ra tù cũng về hành vi trộm cắp tài sản, nhưng Thương vẫn chứng nào tật nấy.
nguyễn anh thương đối tượng khai nhận sau những lần đi chơi về khuya
thấy người dân để xe ngoài đường ở những khu vực vắng vẻ đem về cầm cố bán đi lấy tiền tiêu xài

Phá thành công chuyên án trộm cắp tài sản, bắt giữ số đối tượng chuyên đập kính ô tô đã cho thấy.
vừa ra tù cũng về hành vi trộm cắp tài sản nhưng thương vẫn chứng nào tật nấy
Công an huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh vừa bắt giữ hai đối tượng Nguyễn Duy Tiến.
Chú tại thôn Tùng Lâm và Nguyễn Trinh Quyền cùng chú xã Nam Điền về hành vi buôn bán hàng cấm, thu hơn 20 kg pháo.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Duy Tiến khai nhận đang trên đường mang 5 hộp pháo do đối tượng Nguyễn Trinh Quyền nhờ mang đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Khám xét nhà đối tượng Quyền, lực lượng chức năng thu giữ 9 hộp pháo.
Tổng số pháo thu giữ là 14 hộp pháo có trọng lượng trên 20 kg.
Quyền khai nhận số pháo nói trên Quyền mua từ miền Nam, mỗi hộp với giá 900.000 đồng, mang về cất giấu tại nhà rồi mang đi bán để kiếm lời.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh phức tạp, gần một năm nay, học sinh trên nhiều tỉnh thành trên cả nước đã phải nghỉ học ở nhà.
Việc này không chỉ gây ảnh hưởng đến các em học sinh, làm xáo trộn trong trường học mà còn tác động lớn đến giáo viên.
Đặc biệt là giáo viên mầm non tiểu học làm việc theo chế độ hợp đồng.
Và để duy trì cuộc sống, hạn chế những khó khăn về kinh tế, rất nhiều giáo viên đã phải xoay đủ nghề để kiếm sống.
Là giáo viên một trường mầm non tư thục tại Hà Nội, chị Hường phải nghỉ việc suốt mùa dịch.
Nuôi ba con nhỏ, kinh tế của chị càng hạn hẹp.
8 tháng nay chị không có lương.
Chị phải nhập thêm rau củ quả từ quê bán online tại nhà, chờ ngày mở lại thị trường.
Như hai đợt vừa rồi là mất.
Hai tháng hai lần đóng tiền nhà là mỗi lần đóng là phải gọi điện về nhờ ông bà ở nhà giúp cho một ít.
Với cả hai vợ chồng đây cũng xoay sở một ít để cố gắng vượt qua những cái khoảng thời gian này.
Cũng giống như chị Hường, cô giáo Lê Thị Liên, giáo viên trường mầm non tư thục Việt Hàn.
Gặp nhiều khó khăn khi không có nguồn thu nhập, cuộc sống của gia đình chưa bao giờ bấp bênh như bây giờ.
Em theo nghề cũng được.

Do ảnh hưởng của Covid đâm ra là ảnh hưởng rất tất cả những ngành nghề.
Nhưng mà nghề mầm non của chúng em là ảnh hưởng nặng nhất.
Giáo viên mầm non bây giờ nhiều lắm, nhiều bạn chuyển nghề lắm ạ.
Thì em cũng đã có ý định là chuyển nghề đi làm công nhân rồi.
Em thấy năm nay là khó khăn nhất với vợ chồng em luôn.
Em bắt buộc phải đi làm để nuôi các con vì các bạn ấy còn rất là nhỏ.
Đâm ra là tình hình mà em không đi làm được thì các bạn ý.

thì các bạn cũng không có đồ ăn thì các bạn cũng không có đồ ăn
2 năm liên tiếp bị tác động bởi dịch Covid-19.
Các trường mầm non tư thục đã nhiều lần phải tạm dừng hoạt động.
Chủ các trường không có nguồn thu nhưng vẫn phải cố gắng trả tiền thuê mặt bằng.
Còn giáo viên thì thất nghiệp.
Theo thống kê sơ bộ, có tới 95% giáo viên mầm non tư thục không có nguồn thu trong nhiều tháng.
Trong khi tiếp tục chờ đợi những chính sách cụ thể.
Thì hiện các giáo viên vẫn đang thích ứng để duy trì cuộc sống.

Thuyết, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội. Vâng, đầu tiên xin được cảm ơn giáo sư tiến sĩ Nguyễn Minh Thuyết.
Đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa ông, dịch Covid.

phát triển trí tuệ và nhập học ở cái cấp kiểu học
Cả phụ huynh học sinh lẫn cho học sinh. Thì trước hết tôi nói về học sinh, cái điều quan.
đang là cái giải pháp để hạn chế tiếp xúc trong thời điểm dịch bệnh hiện nay
Và do đó sẽ gặp rất là nhiều cái khó khăn trong phát triển ngôn ngữ, phát triển trí tuệ và nhập học ở cái cấp tiểu học. Vâng, như giáo sư đã chia sẻ thì việc học trực tuyến đang là cái giải pháp để hạn chế tiếp xúc trong thời điểm dịch bệnh hiện nay. Vậy nó
Gây ra những áp lực tâm lý, những khó khăn nào cho giáo viên ạ? Trước hết.
Thầy cô mà dạy mầm non là thất nghiệp.
Chủ cơ sở mầm non là cũng phải đóng cửa trường luôn.
Thế thì họ gần như là không có cái gì để sinh sống.
Phải chuyển nghề.
Giáo viên ở các cái cấp học khác thì phải chuyển hẳn sang một hình thức dạy học khác.
Không phải dễ đối với giáo viên.
Phải soạn bài lại, phải chuẩn bị các cái slide để trình chiếu.
Rồi còn cả những kỹ thuật trình chiếu, kỹ thuật đánh giá nữa.
Phải học rất là nhiều.
Các thầy cô.
Còn trẻ thì tiếp cận cái công nghệ thông tin nó có thể thuận lợi hơn.
Nhưng các thầy cô hơi luống tuổi một chút là rất mất thời gian vào chuyện này. Thì.
Thì có thể nói là cái nghề của nhà giáo ấy.
Vốn là đã là vất vả rồi.
Đã mất thời gian rồi.
Nhưng mà dạy học trực tuyến như thế này thì còn mất thời gian hơn.
Và cũng chưa có những cái khoản nào bù lại những cái.

Giáo viên mình. Dạ vâng, khi mà dịch bệnh đi qua, chúng ta ở trong.
Thái bình thường mới. Nhiều thầy cô đã phải chuyển hướng sang kinh doanh những lĩnh vực khác để trang trải cuộc sống. Và việc thiếu giáo viên mầm non thì dễ gây ảnh hưởng như thế nào đến nền giáo dục của Việt Nam ạ?
Vâng, tôi nghĩ là các cụ mình thì cũng có câu rồi, tức là đói thì đầu gối phải bò.
Chẳng ai yêu nghề mà lại muốn chuyển sang một cái nghề khác đâu.
Nhưng mà bất đắc dĩ thì thầy cô phải chuyển nghề. Tôi.
Ví dụ các thầy cô ở mầm non thì chắc chắn là 100% phải chuyển nghề, nếu không thì không thể tồn tại được.
Ngoài ra thì khi mà xảy ra dịch bệnh thì cái cuộc sống của thầy cô nó cũng chịu ảnh hưởng của cuộc sống của những người thân.
Có những người thân là không còn công ăn việc làm nữa. Thế cho nên là thầy cô cũng phải trang trải đấy.
Có phải làm thêm những công việc này, công việc khác.
Vì dạy mầm non nó vất vả lắm, có nhiều rủi ro lắm, cho nên người ta cũng ngại đấy.
Thì đến lúc mà người ta.
Mình trở lại bình thường thì có thể nói là khó tập hợp đủ giáo viên.
Cái thứ hai nữa là các chủ cơ sở nhỏ, nhưng mà để mà tránh cái giai đoạn lao đao ấy.
Tôi nghĩ là Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng phải tính toán trước.
Để khi mà chúng ta quay trở lại trạng thái bình thường thì làm thế nào có được thầy cô, có được các trường mầm non.
Đáp ứng được cái yêu cầu học tập của.
Vâng, ông có đề xuất gì về các giải pháp gỡ điểm nghẽn về bất ổn tâm lý cho
Giáo viên cũng như là nền giáo dục của Việt Nam? Tôi nghĩ là trước hết là.
Phải có một cái chiến lược vaccine được hoàn thiện, được tăng cường.
Cụ thể là thế này, chúng ta bây giờ mới tiêm vaccine cho người từ 12 tuổi trở lên thôi.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng sắp tới là chúng ta bắt đầu tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 tuổi trở lên.
và nếu mà năm tuổi thì tiêm vắc xin thì cháu có thể đến trường
Có thể đến trường được. Và cái mầm non 5 tuổi là nó rất quan trọng.
Bởi vì nó là cái bước để chuẩn bị cho các cháu vào học phổ thông.
Thì trước hết là mình phải lo về chuyện vaccine.
Thứ hai nữa là hiện nay thì khi mà vaccine đã phủ tương đối rộng rồi.
Thì mình bắt đầu phải thực hiện dạy học trực tiếp thôi.
Thì cũng không thể trực tuyến mãi như thế này được.
Nhất là một số cái cấp học là phải dạy học trực tuyến.
Nhưng mà khi đi học dạy trực tiếp như vậy thì chắc chắn phải tách lớp. Ở mầm non thì các cháu.
Được tiêm chủng thì học như thế nào?
Rồi thì ở tiểu học học như thế nào.
Cái điểm thứ ba nữa là chúng tôi cũng đề nghị là nhà nước quan tâm.
Có chế độ hỗ trợ thất nghiệp đối với các thầy cô dạy mầm non.
Và có những chế độ hỗ trợ thích hợp để bù lại cái công sức của thầy cô ở các cấp học khác.
Mà đã phải chuyển sang dạy học trực tuyến.
Và chúng ta cũng phải coi những cái người mà người.
Ta mở trường ấy, người ta là những doanh nghiệp.
Đang gặp khó khăn của đại dịch Covid.
Thì cũng phải căn cứ vào trường hợp cụ thể để mà mình có sự hỗ trợ của nhà nước.
Nếu không cho được thì cũng phải cho vay.
để người ta vượt qua cái giai đoạn khó khăn này
Giai đoạn khó khăn này. Vâng, cảm ơn giáo sư với những chia sẻ vừa rồi. Mở.
Cửa đón học sinh trở lại trường là ước mong lớn nhất của người giáo viên trong lúc này.
Nhưng trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp như bây giờ thì đây là việc vô cùng khó.
Cơ quan các cấp cần có những giải pháp thiết yếu.
Giúp các giáo viên và trường tư thục tháo gỡ khó khăn trong kinh tế.
Nhưng vẫn đảm bảo tốt thành quả chống dịch.
Bởi chúng ta phải thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19.
Thưa quý vị, phạt tiền từ 50 đến 75 triệu đồng đối với người sử dụng lao động có hành vi.
Như sử dụng người từ 13 tuổi đến chưa đủ 15 tuổi làm công việc ngoài danh mục được pháp luật cho phép theo quy định.
Thông tin có trong cụm tin chính sách ngay sau.
Bộ Thông tin và Truyền thông vừa ban hành thông tư số 31/2021.
Quy định chi tiết và hướng dẫn về hồ sơ, thủ tục cấp đổi cấp lại và thu hồi thẻ nhà báo.
Có hiệu lực thi hành từ ngày 15 tháng 2 năm 2022.
Những điểm mới đáng chú ý nhất của thông tư này là quy định về việc người đề nghị cấp thẻ nhà báo.
Kê khai số định danh cá nhân, mẫu số.

Phải kê khai một số trường thông tin.
từ ngày một tháng ba năm hai nghìn hai mươi
2022, Nghị định 02 của Chính phủ sẽ có hiệu lực.
Quy định 8 mẫu hợp đồng mua bán chuyển nhượng cho thuê bất động sản phải theo.
Cụ thể gồm hợp đồng mua bán, thuê mua căn hộ trung cư.
Hợp đồng mua bán thuê mua căn hộ du lịch.
Căn hộ, văn phòng kết hợp lưu trú.
Hợp đồng mua bán thuê mua nhà ở giá rẻ.
Hợp đồng mua bán, thuê mua nhà ở riêng lẻ.
Hợp đồng mua bán thêm mua nhà, công trình xây dựng khác không thuộc các trường trên.
Hợp đồng thuê nhà ở, công trình xây dựng.
Hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Hợp đồng cho thuê, cho thuê lại quyền sử dụng đất.
Hợp đồng chuyển nhượng toàn bộ hoặc một phần dự án bất động sản.
Nghị định số 22 2022 ndcp quy định đối với người sử dụng lao động.
Có hành vi ngược đãi, quấy rối tình dục, cưỡng bức lao động.
Hoặc dùng vũ lực đối với người lao động và người giúp việc gia đình.
Nhưng chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Bị phạt tiền từ 50 đến 75 triệu đồng.
Nghị định số 22/2022 NDCP cũng quy định sử dụng người từ đủ 15 tuổi.
Đến chưa đủ 18 tuổi làm thêm giờ hoặc làm việc vào ban đêm.
Trong những nghề công việc không được pháp luật cho phép.
phạt tiền từ năm mươi đến bảy mươi năm triệu đồng đối với người sử dụng lao động

Báo Tuổi Trẻ thông.

Khủng hoảng y tế đổ vỡ quá tải hệ thống y tế, phát động chiến dịch tiêm chủng mùa xuân.
Để thần tốc hơn nữa về tốc độ bao phủ vaccine.
Thủ tướng tiếp tục nhấn mạnh là nếu như vaccine thì Bộ trưởng Bộ Y tế chịu trách nhiệm.
Trước Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân.
Nếu đủ vaccine mà không đạt được mục tiêu tiêm chủng đã đề ra thì Chủ tịch UBND các tỉnh.
Thành phố phải chịu trách nhiệm. Nghiên cứu việc tiêm mũi thứ tư, khẩn trương nghiên cứu.
Tham khảo kinh nghiệm quốc tế về tiêm cho trẻ em từ 5 tuổi, quyết tâm mở cửa trường học an toàn.
Trong thời gian sớm nhất.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế và các địa phương làm sớm, làm ngay, làm khẩn trương.
Việc nâng cao năng lực y tế dự phòng, y tế cơ sở.
Báo Đại biểu Nhân dân có thông tin là các chuyên gia nhận định giá cả thị trường dịp Tết Nguyên đán.
Năm nay không có nhiều biến động, dù sức mua có thể tăng 40.
Lý do được chuyên gia đưa ra là do dịch covid.
Covid 19 trong năm 2021 diễn biến tương đối phức tạp.
Giãn cách xã hội cũng làm cho thu nhập của người dân giảm sút và dè dặt trong chi tiêu.
Tăng tính tự cấp, tự túc, giảm thiểu mua bán trên thị trường.
Đồng thời, Sở Công Thương các tỉnh cũng đã có kế hoạch dự trữ cung ứng hàng hóa.
Cho dịp Tết tương đối đầy đủ, cho nên giá cả thị trường Tết sẽ không có quá nhiều biến động.
Cũng theo các chuyên gia này thì sức mua của người tiêu dùng có thể tăng khoảng 40.
So với ngày thường và thấp hơn so với dịp lễ Tết của những năm trước.
Tết Nhâm Dần đang cận kề và tình trạng buôn bán hàng lậu, hàng giả diễn biến phức tạp.
Với nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi.
Trong nhiều tháng trở lại đây thì các lực lượng chức năng đã liên tục tuần tra giám sát.
Xử lý mạnh tay với các vi phạm.
Thế nhưng tình trạng buôn bán hàng lậu, hàng giả vẫn diễn ra.
Và đây là nội dung được phản ánh trên báo Kinh tế và Đô thị.
Báo cáo của Ban chỉ đạo 389 thành phố Hà Nội cho thấy.
Trong năm ngoái, năm 2021, các lực lượng chức năng thành phố đã thanh tra kiểm tra.
Phát hiện trên 28.585 vụ buôn lậu, hàng giả, gian lận thương mại.
Đã xử lý hành chính 25.306 vụ, thu nộp ngân sách nhà nước trên 3.145 tỷ đồng.
Đặc biệt do dịch Covid-19 diễn biến phức tạp cho nên nhu cầu mua hàng trực tuyến.
Của người dân tăng cao và các đối tượng đã lợi dụng các hình thức này.
Để tiêu thụ hàng lậu, hàng giả.
Báo Tiền Phong thông tin, theo Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Tết Nguyên đán năm nay theo thống nhất của lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh là Tết tri ân.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ cảm ơn bằng tấm lòng biết ơn, không để sót một ai không có Tết.
Bí thư Nguyễn Văn Nên bày tỏ, trong sâu thẳm của chúng ta.
Phải biến những mất mát, khó khăn, thiệt hại do Covid-19 trong thời gian vừa qua.
Thành quyết tâm, thành hành động quyết liệt để đáp lại.
Và bù đắp lại những phần mất mát đó.
Người đứng đầu Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh cho biết là ngoài Tết tri ân.
Thành phố Hồ Chí Minh và các cấp cơ sở phải bảo vệ sự bình an cho mọi người.
Để người dân được yên vui.
Ông lưu ý các đơn vị cần có kế hoạch chặt chẽ, chú đáo, cụ thể trên từng địa bàn.
Để làm như thế nào người dân được vui Tết an toàn?
Bảo vệ cho người dân được đón Tết trước dịch bệnh.